Tại tỉnh Nam Định, Tòa án Nhân dân tối cao vừa mở phiên tòa phúc thẩm xét xử ba bị cáo về tội giết người.
Gồm hai anh em ruột là Ninh Viết Đức và Ninh Viết Minh cùng chú Nam Định và Dương Thanh Tùng chú Hải Phòng.
Theo cáo trạng vào 20 h tối ngày 11 tháng 4 năm 2016, Ninh Viết Đức đi xe máy đến xã Yên Dương, huyện Ý Yên.
Thì bị hai thanh niên lạ mặt đi xe máy lạng lách cản xe không cho Đức vượt lên.
Tại hội làng, thấy anh Vũ Thành Nam có nhiều đặc điểm giống hai thanh niên vừa cản xe mình.
Đức về nhà lấy dao bấm và kiếm, rủ anh trai Ninh Viết Minh và người làm thuê cho gia đình là Dương Thanh Tùng đi tìm Nam.
Đức đã dùng dao bấm đâm vào ngực anh Nam, anh Nam được người dân đưa đi cấp cứu nhưng đã tử vong.
Khi biết tin An thiệt mạng, các đối tượng đã ra công an xã để đầu thú.
Tại phiên tòa phúc thẩm, Tòa án nhân dân tối cao tuyên phạt Ninh Viết Đức 18 năm tù.
Ninh Viết Minh 9 năm tù và Dương Thanh Tùng 12 tháng tù về tội giết người.